Điện Kremlin vừa ra thông báo bác bỏ cáo buộc Nga can dự vào cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Trong đó nhấn mạnh rằng Moscow không có quyền và cũng không có ý định can thiệp vào tiến trình này.
Theo Điện Kremli, chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ là vấn đề nội bộ của Mỹ.
Vốn đã tồn tại nhiều vấn đề.
Trước đó, Mỹ cáo buộc Nga can thiệp vào cuộc chạy đua giành ghế tổng thống.
Giữa ứng cử viên Đảng Dân Chủ Hillary Clinton và đối thủ Đảng Cộng hòa Donald Trump.
Hồi tháng 7 vừa qua, Tổng thống Mỹ Barack Obama đã cáo buộc tin tặc Nga đánh cắp.
Và làm rò rỉ hàng chục nghìn thư điện tử của Ủy ban Toàn quốc Đảng Dân Chủ Mỹ.
Đồng thời không loại trừ khả năng Moscow can thiệp vào quá trình bầu cử Tổng thống Mỹ.
Tuy nhiên, chính phủ Nga khẳng định cáo buộc này là vô căn cứ.